Huyện Hoành Bồ, tỉnh Quảng Ninh có hai tuyến đường thủy nội địa với tổng chiều dài là 25 km.
Và trong thời gian qua thì nhiều hộ dân ở các xã ven biển đã tự ý đánh bắt, nuôi trồng thủy sản trên tuyến đường này.
Gây cản trở tàu thuyền qua lại, cũng như ảnh hưởng tới hệ sinh thái rừng ngập mặn nơi đây.
Qua rà soát, toàn huyện Hoành Bồ có gần 200 hộ lấn chiếm với diện tích hơn 200 hectare đất bãi triều.
Chủ yếu tập trung tại hai xã Lê Lợi và Thống Nhất.
Từ đó đã gây nên tình trạng tranh giành đất bãi triều, mâu thuẫn giữa người nuôi hà và người đi khai thác tự nhiên.
Nguy hiểm hơn là đã xuất hiện hoạt động mua bán trái phép đất mặt nước nhằm mục đích trục lợi.
Thời gian vừa qua thì trên địa bàn xã Thống Nhất thì có xảy ra cái tình trạng là một số hộ dân là cắm cọc trên đất bãi triều.
Một số thì cắm cọc để nuôi hà, nhưng còn lại chủ yếu là cắm cọc để chiếm đất.
Hành vi cắm cọc này đã vi phạm luật đất đai.
Thế và nó ảnh hưởng rất là lớn đến các cái phương tiện lưu thông trên cái vịnh Cửa Lục.
Cái thứ hai nữa là nó tiềm ẩn cái nguy cơ mất an ninh trật tự do các cái hộ dân là tranh giành chiếm đất.
Cái thứ ba nữa là nó ảnh hưởng đến cái rừng ngập mặn.
Vì trong cái việc mà cắm cọc này thì có những hộ là vì mở rộng cái diện tích để phá hoại dòng rừng ngập mặn.
Và cũng như là nó ảnh hưởng đến dòng chảy.
Và các cái nguồn lợi thủy sản ở trong cái rừng ngập mặn.
Đây là cái rừng phòng hộ.
Toàn xã Thống Nhất hiện có 131 hộ đang nuôi hà trên diện tích 125 hectare đất bãi triều.
Nằm trong khu vực Vịnh Cửa Lục.
Hiện địa phương vừa kết hợp vận động nhân dân tự tháo rỡ.
Cũng như huy động các lực lượng tập trung giải tỏa số cọc cắm nuôi hà trái phép.
Đến thời điểm này, xã Thống Nhất đã có 50 hộ tự nguyện tháo rỡ số cọc đã cắm để nuôi hà.
Với tổng diện tích tháo rỡ hơn 40 hectare.
Đối với các hộ không chấp hành, huyện Hoành Bồ kiên quyết giải tỏa số cọc cắm trái phép.
Nhằm bảo đảm hành lang an toàn giao thông đường thủy, trả lại nguyên trạng.
Cho các tuyến luồng trên vịnh Cửa Lục trong thời gian sớm nhất.